Dự án Le Yuan Residence, thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia, một trong những dự án đầu tiên mà một doanh nghiệp Việt Nam liên danh với một tập đoàn bản địa trong vai trò tổng thầu.